Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tiếp 72 đồng chí thương binh nặng.
Đại diện cho 500 đại biểu thương binh nặng về dự cuộc gặp mặt tuyên dương các thương binh nặng.
Tiêu biểu toàn quốc năm 2019 nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Và 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi lời thăm hỏi ân cần.
Với tình cảm sâu nặng, chân thành và lòng biết ơn sâu sắc nhất tới các đồng chí.
Và thông qua các đồng chí gửi tới 500 đại biểu thương binh nặng tiêu biểu đại diện.
Cho 12.000 thương binh nặng trong cả nước cũng như gia đình các đồng chí.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân cũng biểu dương và đánh giá cao kết quả thực hiện.
Phong trào đền ơn đáp nghĩa, tri ân người có công với cách mạng của các cấp, các ngành.
Cơ quan đoàn thể từ trung ương tới địa phương.
Đây chính là trách nhiệm cao cả, là sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước.
Và toàn xã hội của các thế hệ người Việt Nam hôm nay và mai sau.
Đối với những người đã hy sinh, cống hiến, đóng góp, hy sinh.
Vì sự nghiệp cách mạng quang vinh của Đảng, của dân tộc.